Sau hơn 20 ngày thu dọn tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông sau vụ cháy vào tối 28 tháng 8.
Đến nay, toàn bộ phế thải nguy hại có số lượng hơn 2.600 tấn đã được chuyển đến nơi xử lý an toàn.
Theo công ty cổ phần môi trường đô thị và công nghiệp 10 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội.
Đơn vị được thành phố Hà Nội giao nhiệm vụ thu dọn phế thải sau vụ cháy tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông cho biết.
Toàn bộ số phế thải trên đang được đơn vị lưu giữ an toàn theo quy trình.
Sau khi có kết quả phân tích từ phía cơ quan chức năng về mức độ nguy hại của số phế thải trên.
Đơn vị sẽ báo cáo với cơ quan có thẩm quyền để phê duyệt phương án xử lý.
Theo binh chủng hóa học Bộ Quốc phòng, đơn vị đã dùng 4 tấn hóa chất chống lan tỏa, phát tán chất độc để xử lý các phế thải sau vụ cháy.
Binh chủng hóa học tin tưởng sau khi tổng lực tiêu tẩy môi trường tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông sẽ bảo đảm an toàn và đã được bàn giao lại cho các đơn vị chủ quản.